Sáng nay ngày 20 tháng 5, một vụ cháy đã xảy ra tại nhà kho của một công ty nằm trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt đúng lúc kịp thời, cứu được nạn nhân ra ngoài trước nguy cơ ngạt khói.
Vào lúc 10 giờ 46 phút, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà kho công ty trách nhiệm hữu hạn Sanjin Việt Nam.
địa chỉ số 15, đường số 40, phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Thủ Đức gồm 8 xe cùng 38 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến nơi, nhận thông tin có 3 người bên trong, trong đó có một phụ nữ trong lúc hoảng sợ đã vào bên trong toilet đóng kín cửa trú ẩn.
Rất nhanh chóng, các chiến sĩ đã kịp thời phát hiện đưa người phụ nữ ra ngoài. Nếu chậm trễ chỉ vài phút nữa, có thể người này đã nguy hiểm đến tính mạng.
Đồng thời hướng dẫn cho hai người khác ra ngoài an toàn.
Sau hơn 10 phút có mặt làm nhiệm vụ giải cứu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã khống chế đám cháy, bảo vệ được 145 trên 150 diện tích nhà kho.
Vụ cháy không lớn, tuy nhiên đã cho thấy vẫn còn những trường hợp tự gây nguy hiểm cho mình khi lựa chọn nhà tắm, toilet làm nơi trú ẩn khi xảy ra hỏa hoạn.